Còn liên quan đến vụ việc xảy ra tại lễ hội áo dài Hoa Cúc Biển Cửa Lò năm 2023 gây bức xúc dư luận trong những ngày vừa qua, thì Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Nghệ An vừa xử lý nghiêm các vi phạm về an toàn giao thông tại sự kiện này.
Chiều ngày 11 tháng 3 tại thị xã Cửa Lò, ban tổ chức lễ hội áo dài Hoa Cúc Biển Cửa Lò 2023 bố trí câu lạc bộ mô tô thị xã Cửa Lò đưa các thí sinh đi tham quan, chụp ảnh một số địa điểm trên địa bàn.
Trong đoàn xe thì có một ô tô jeep chở nhiều thí sinh không đúng với quy định, vi phạm an toàn giao thông.
Và đến chiều tối ngày 12 tháng 3, cơ quan chức năng đã xác định là có 6 phương tiện vi phạm các lỗi chở quá số người quy định, xe hết kiểm định nhưng vẫn lưu thông, không đầy đủ các giấy tờ liên quan.
Phòng Cảnh sát Giao thông đã mời 6 cá nhân là chủ các phương tiện vi phạm đến làm việc.
Theo đó, các chủ phương tiện đã thừa nhận lỗi vi phạm của mình tại sự kiện nói trên và chấp nhận các hình thức xử lý theo đúng quy định của pháp luật.